Tuần lễ dinh dưỡng và phát triển diễn ra hàng năm từ ngày 16 tháng 10 đến ngày 23 tháng 10.
Là một trong những hoạt động nhằm cải thiện tình trạng dinh dưỡng.
Ngày 17 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Phối hợp với Trung tâm Y tế quận Cầu Giấy đã tổ chức phát động hưởng ứng.
Tuần lễ dinh dưỡng và phát triển năm hai nghìn.
Tuần lễ dinh dưỡng và phát triển năm nay với chủ đề.
Dinh dưỡng hợp lý để phát triển bền vững.
Nhằm tuyên truyền, nâng cao kiến thức, thực hành và sự hiểu biết của cộng đồng.
Về tầm quan trọng của dinh dưỡng.
Trong đó nhấn mạnh đến khuyến khích phát triển vac trên cơ sở bảo vệ môi trường.
Để tạo nguồn thực phẩm tại chỗ, sạch và an toàn cho bữa ăn gia đình.
Thực hiện nuôi dưỡng trẻ hợp lý trong 1.000 ngày đầu đời.
Để giúp trẻ phát triển tối ưu cả về thể chất, tầm vóc và trí tuệ khi trưởng thành.
Trong nhiều năm qua, công tác phòng chống thiếu vi chất dinh dưỡng.
Luôn được ngành y tế quan tâm.
Kết quả là đã cải thiện được tình trạng thiếu vitamin A, thiếu sắt ở trẻ em.
Ngày sau lễ phát động, đoàn xe lưu động truyền thông về tầm quan trọng.
Của việc thực hiện dinh dưỡng đã đi tuyên truyền trên địa bàn quận Cầu Giấy.